Trong thời điểm hiện nay, các tỉnh và các bệnh viện đều phải xây dựng kịch bản và chuẩn bị mọi cơ sở vật chất.
Cũng như con người để ứng phó tại chỗ đối với dịch bệnh, tránh di chuyển bệnh nhân với tinh thần bốn tại chỗ.
Mà Thường trực Ban Bí thư, Bộ Chính trị đã chỉ đạo.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đối với các tỉnh tại cuộc họp trực tuyến với các địa phương.
Về công tác phòng chống dịch để các tỉnh chủ động hơn trong công tác phòng chống dịch hiện nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh trong tuần này đến tuần sau có thể là đỉnh dịch mà chúng ta cần phải quan tâm.
Các địa phương cần tiếp tục kiểm soát chặt chẽ biên giới và kiểm soát tình hình an ninh trật tự để đề phòng làn sóng thứ ba xuất hiện.
Từng địa phương nên suy nghĩ chiến lược chống dịch một cách hiệu quả cả về kinh tế và đặc biệt là y tế.
Nên đánh giá mức độ rủi ro từng khu vực trong một địa phương và không nhất thiết phong tỏa toàn bộ thành phố hoặc quận huyện trong một thời gian quá dài mà chỉ đóng cửa các khu vực dân cư có nguy cơ lây lan dịch cao với.

Thủ tướng nhấn mạnh không thể coi thường tính mạng của người dân nhưng cũng không được để đứt gãy nền kinh tế.
Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố quyết định nguy cơ và áp dụng các biện pháp chống dịch phù hợp, đề cao cảnh giác nhưng không để ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh và đời sống của người dân.
Phải khoanh vùng dập dịch một cách cương quyết và quản lý tốt hơn rác thải y tế.
Có thể từ rác y tế mà có thể gây dịch bệnh như khẩu trang, que thử vân vân.
Trung Quốc đã từng bị cái này.
Ông cả thành phố hàng chục triệu dân, ông cứ ném khẩu trang bừa bãi hay que thử không được xử lý đốt vân vân thì nó lây nhiễm rất lớn.
Trung Quốc đã bị vấn đề này, chúng ta nên lưu ý.
Thủ tướng biểu dương các địa phương và ngành giáo dục đào tạo đã tổ chức cơ bản tốt kỳ thi tốt nghiệp phổ thông trung học.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phối hợp với các địa phương để tổ chức tốt kỳ thi đợt 2 và đợt 3.
Thủ tướng nhấn mạnh để thực hiện được mục tiêu kép là một trong những việc khó khăn.
Nhưng chúng ta có thể làm được nếu như có sự chỉ đạo đồng bộ, quyết liệt ở từng khâu, từng việc.
Đặc biệt là phát hiện nhanh, xử lý nhanh, xét nghiệm nhanh, cách ly nhanh.
Thủ tướng mong muốn làm sao để COVID-19 ít ảnh hưởng nhất đến nền kinh tế và đời sống của người dân.